Trước diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi, cùng với các địa phương trên cả nước.
Tỉnh Hậu Giang đã và đang tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp cấp bách.
Nhằm đẩy mạnh công tác phòng ngừa dịch bệnh bùng phát trên địa bàn.
Theo đó, cán bộ thú y tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Tại các cơ sở chăn nuôi gia súc, gia cầm tập trung, hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Vận động người dân phát quang dọn dẹp sạch sẽ khu vực chăn nuôi, xây dựng cơ sở an toàn dịch bệnh.
Xây dựng bản đồ dịch tễ và phân tích số liệu trên địa bàn, thành lập đoàn thanh tra kiểm tra các huyện, thị, thành phố.
Để tiến hành thanh kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh động vật.
Đây là biện pháp thiết thực để ngăn ngừa các loại dịch bệnh.
Nhất là trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi tại nhiều tỉnh thành trong cả nước hiện nay.